Lễ khai mạc hội chợ quốc tế Mỗi xã một sản phẩm 2019 đã được tổ chức tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự và cắt băng khai mạc.
Hội chợ quốc tế OCOP năm 2019 diễn ra từ ngày 17 tới ngày 20 tháng 4 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Số 799 đường Nguyễn Văn Linh, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh với sự tham gia của khoảng 600 gian hàng đến từ các tỉnh, thành phố trên phạm vi cả nước.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm các gian hàng trưng bày của các địa phương.
Tại hội chợ quốc tế và đánh giá cao sự đa dạng của các sản phẩm.
Hội chợ quốc tế OCOP 2019 năm nay còn thu hút sự tham gia của đại diện các chương trình OCOP.
Tại 20 quốc gia, vùng lãnh thổ như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc, Kenya.
Đại diện của các cơ quan quản lý nhà nước, hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu đến từ gần 30 quốc gia.
vùng lãnh thổ và nhiều tổ chức quốc tế đang hoạt động ở Việt Nam.